Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng đã tổ chức khánh thành hai công trình cầu Hàn và cầu Đăng.
Đây là hai công trình được triển khai theo cơ chế đặc thù của chính phủ đối với các dự án bảo đảm an toàn giao thông.
Có tính cấp bách với tổng vốn đầu tư hơn 340 tỷ đồng.
Sau 8 tháng thi công, hai công trình cầu Hàn và cầu Đăng đã hoàn thành và đưa vào sử dụng.
Thay thế cho hai cầu phao đã xuống cấp, nối hai huyện Tiên Lãng và Vĩnh Bảo.
Đồng thời nối liền các tuyến đường tỉnh 351, 352, 354, 402 với quốc lộ 37 và quốc lộ 10.
Khi hoàn thành, cầu Đăng và cầu Hàn sẽ tạo thuận lợi cho giao thương.
Giảm tải cho tuyến quốc lộ 10 và bảo đảm kết nối liên vùng Hải Phòng, Thái Bình, Nam Định.